Tại Hà Nội, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển thị trường chứng khoán năm 2020.
Đến sự hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu lên các vấn đề như cần đẩy mạnh huy động vốn trên thị trường trái phiếu.
Hoàn thiện cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, nâng cao vai trò vị thế của thị trường chứng khoán trong nền kinh tế.
Bên cạnh đó, cần có chính sách hướng dẫn các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI lên niêm yết và huy động vốn trên thị trường chứng khoán, đơn giản hóa các thủ tục.
Công tác thanh tra, giám sát trên thị trường chứng khoán còn nhiều vấn đề cần chấn chỉnh để minh bạch thông tin và thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Các cái giải pháp thì chúng tôi xin nhấn mạnh 2019 bắt đầu chúng ta sẽ triển khai những cái việc sau đây. Chúng ta phải tiến hành tái cơ cấu đồng bộ cơ sở hàng hóa, cơ cấu lại cơ sở nhà đầu tư, cơ cấu lại các tổ chức kinh doanh chứng khoán, cơ cấu lại tổ chức thị trường, phát triển thị trường minh bạch.
Bền vững, chuyên nghiệp, hiện đại, tiếp cận thông lệ quốc tế, củng cố niềm tin cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước để sớm nâng hạng thị trường.
Ngoài ra, việc công bố thông tin bằng tiếng Anh cũng cần được đưa vào luật chứng khoán để tạo sự công bằng thông tin đối với các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Thu hút các nhà đầu tư tổ chức và đáp ứng tiêu chí nâng hạng thị trường.
Trong giai đoạn tới. Đồng thời, Ủy ban Chứng khoán cũng cần nỗ lực hơn nữa để đạt được mục tiêu đặt ra trong năm 2019. Trong cái chỉ đạo chung của Thủ tướng Chính phủ thì năm
2019 là một cái năm phải thực hiện các cái giải pháp đồng bộ, trong đó có cái việc tăng cường cái thanh tra, giám sát, xử lý vi phạm để cho thị trường chứng khoán hoạt động được một cách suôn sẻ, đồng bộ, bền vững và đóng góp ngày càng tốt hơn vào sự phát triển của cái thị trường tài chính cũng như là nền kinh tế của chúng ta. Nhiệm vụ trước mắt, Ủy ban chứng khoán cần đẩy nhanh công tác tái cấu trúc các sở giao dịch chứng khoán.
Tái cấu trúc các tổ chức kinh doanh chứng khoán, sớm đưa hệ thống công nghệ thông tin mới đồng bộ vào vận hành theo đúng tiến độ.
Bảo đảm vận hành thị trường thông suốt, an toàn hiệu quả, không để xảy ra sự cố.